Buổi sáng trời nhiều mây, lất phất mưa, đến trưa chiều trời khô ráo.
Trong đêm nay, Bắc Bộ trời vẫn còn mây nhiều, thậm chí là một vài nơi thuộc vùng ven biển.
Các tỉnh như Hải Phòng, Thái Bình hay Nam Định có mưa ở một vài nơi.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh suy yếu, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển trở lại và mang nắng tới.
Khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La sẽ là những tỉnh chịu tác động mạnh của hàn lưu vùng áp thấp.
Nên nhiệt độ sẽ tăng cao, giao động trong khoảng là từ 26 cho đến 27 độ.
Trong khi ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cũng tăng lên.
Duy trì trong khoảng là 25 cho đến 26 độ.
Riêng khu vực ven biển các tỉnh như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay Nam Định.
Mức nhiệt có thấp hơn một chút là từ 24 cho đến 25 độ.
Khối khí lạnh yếu đi và giảm tác động tới miền Trung nên đêm nay ở Trung Bộ chỉ có mưa một vài nơi.
Với mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Duy trì trong khoảng là 19 cho đến 22 độ, trời xe xe lạnh.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ giao động trong khoảng là từ 22 cho đến 24 độ.
Trời khá là mát mẻ.
Sang ngày mai không còn tác động của không khí lạnh.
Trong khi vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển trở lại.
Vì thế Trung Bộ có nắng sớm nên nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng cao, giao động trong khoảng hai mươi năm 28 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Giữ mức nhiệt cao là từ 29 cho đến 32 độ.
Ít mưa, nắng sớm cũng là thời tiết được dự báo sẽ diễn ra trong đêm nay và ngày mai.
Ở các tỉnh thành phía Nam.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng 28 31 độ.
Còn với khu vực Nam Bộ, ngày mai trời tiếp tục có nắng sớm, vì thế nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Về trưa vào chiều khi nhiệt độ tăng lên mức 33 ba mươi bốn độ thì cảm giác nóng bức sẽ xuất hiện.
Thậm chí ở khu vực các tỉnh miền Đông Nam Bộ vẫn xuất hiện những điểm nắng nóng cục bộ.
Với mức độ cao là từ trên 35 độ.
Nên nếu đi chơi đón xuân, người dân Nam Bộ cần lưu ý tới tình trạng nắng nóng nhẹ.
Trong khoảng trưa và chiều.
Trên biển, ở huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì thành phần gió đông yếu.
Với cường độ ở mức cấp 3, cấp 4.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, dù gió vẫn mang hướng đông bắc.
Nhưng cường độ cũng giảm xuống còn mức cấp 4 nên sóng biển sẽ thấp dưới 2 m.
Biển lặng, mưa rông thì chỉ xảy ra lác đác một vài nơi.
Nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.